Kết quả điều tra bước đầu xác định vào khoảng 24 h ngày 18 tháng 5, Võ Thành Long, Vũ Thành Huy cùng với chị Hồ Thị MT, sinh năm 2003, trú xã Bình Khánh, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh, đến thuê hai phòng của một khách sạn trên đường Phan Huy Chú, phường 2, thành phố Vũng Tàu.
Võ Thành Long khai rằng tại khách sạn, nghi can này đã sát hại chị MT, sau đó lấy của nạn nhân một nhẫn, một dây chuyền, một đôi bông tai và một điện thoại iPhone 12 Pro Max.
Sau khi sát hại nạn nhân, Long nhắn cho Huy biết và cùng nhau bàn bạc cách phi tang.
Sáng 19 tháng 5, Long đi mua một cái vali, sau đó cùng Huy cho nạn nhân vào vali rồi khiêng lên xe đạp điện, đưa lên núi nhỏ Vũng Tàu phi tang.
Đến ngày 22 tháng 5, việc chị MT mất tích mấy ngày liền được thông báo đến công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ngay lập tức phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vào cuộc.
Và trong đêm 22 dạng sáng 23 tháng 5, công an bắt được hai nghi can nói trên.
Đồng thời tìm thấy vali chứa nạn nhân trên núi nhỏ Vũng Tàu.
Từ vụ việc trên có thể thấy những cô gái mất tích và cái kết bi thương đã để lại nỗi đau mất mát lớn cho gia đình.
Đây cũng là bài học về vấn đề đảm bảo an toàn cho bản thân trong các mối quan hệ xã hội.
Theo phân tích của tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, ở vụ án xảy ra tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Hành vi của đối tượng gây án rất manh động, thể hiện ý thức coi thường pháp luật.
Với kết quả xác minh ban đầu, đủ căn cứ để xử lý đối tượng Long về tội giết người theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Và tội cướp tài sản theo điều 168 Bộ luật hình sự.
Tuy nhiên, theo quy định của pháp luật, lời khai nhận tội không phải là căn cứ duy nhất để kết tội.
Lời khai nhận tội chỉ có thể được coi là chứng cứ nếu phù hợp với các tài liệu chứng cứ khác có trong hồ sơ vụ án.
Bởi vậy, cơ quan điều tra sẽ khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, trích xuất dữ liệu camera ở khách sạn.
Thu thập các dấu vết để lại trên hiện trường vụ án, thực hiện các thủ tục giám định theo quy định của pháp luật để tìm các chứng cứ chứng minh tội phạm.
Trường hợp kết quả điều tra cho thấy lời khai của đối tượng này phù hợp với các chứng cứ khác như dữ liệu điện thoại, camera.
Và các dấu vết để lại trên hiện trường thì có căn cứ để buộc tội nghi phạm về hành vi sát hại người khác.
Ngoài hành vi sát hại người khác, việc sử dụng vũ lực nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản cũng thỏa mãn dấu hiệu cấu thành tội phạm cướp tài sản.
Điều đáng chú ý trong vụ án này, ngoài nghi phạm số 1 là đối tượng Long, còn có đối tượng Huy đi cùng.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ hành vi, nhận thức vai trò của người này để xem xét xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ tạt axit tại quận 7 thành phố Hồ Chí Minh khiến một người tử vong, bệnh viện Chợ Rẫy cho biết đã tiếp nhận 5 nạn nhân bị thương nặng.
Trong đó có trường hợp suy hô hấp, tiên lượng nặng.
Cụ thể, bệnh nhân nặng nhất hiện đang được điều trị tại khoa phòng phẫu thuật tạo hình, Bệnh viện Chợ Rẫy.
Bệnh nhân là nam, sinh năm 1986, quê Long An, nhập viện trong tình trạng phỏng vùng mặt, thân, tay, đánh giá phỏng khá nặng vùng mặt.
Nhập viện đêm 22 tháng 5. Ngay lập tức bệnh viện báo động đỏ. Tại phòng cấp cứu, bệnh nhân được đặt nội khí quản và thở máy do biến chứng suy hô hấp.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Phước Tiến, phó khoa phòng, phẫu thuật tạo hình cho biết, hiện bệnh nhân đang thở máy qua nội khí quản.
Tình trạng mê, có sử dụng an thần, được thay băng, chăm sóc vết thương phỏng, sử dụng giãn phế quản và kháng viêm để điều trị.
Bệnh nhân được tiếp tục hội chẩn chuyên khoa nội tim mạch, theo dõi tình trạng hội chứng Brugada, một dạng rối loạn nhịp tim.
Nam bệnh nhân suy hô hấp do viêm phổi, phỏng kết mạc 2, mặt độ 3, độ 4, phỏng da diện tích khoảng 15% độ 2 ở mặt và tứ chi, biến chứng toan chuyển hóa, suy thận cấp, tiên lượng dè dặt.
Còn ba bệnh nhân khác đang điều trị tại khoa mắt, sinh năm 1984, 1988 và 1990.
Hai bệnh nhân ngụ tại tp hcm và một bệnh nhân ngụ tại Đồng Tháp.
Các bệnh nhân được điều trị thuốc kháng sinh, kháng viêm, giảm đau tại chỗ và toàn thân, tiếp tục rửa mắt cho bệnh nhân và thoa thuốc bỏng vùng da bị tổn thương.
Trong đó tình trạng của hai bệnh nhân nhẹ tiên lượng tốt, bỏng mắt độ 2, thị lực là đếm ngón tay trên 1 mét.
Có một bệnh nhân tình trạng nặng, một mắt thị lực bóng bàn tay.
Còn lại đếm ngón tay, bỏng độ 2, cần theo dõi thêm.
Còn một bệnh nhân khác tình hình nhẹ hiện đã được xuất viện.
Trước đó vào tối 22 tháng 5, một nhóm khoảng 11 người tổ chức nhậu trước một dãy trọ trong hẻm đường Huỳnh Tấn Phát, quận 7.
Sau đó một người đi về phòng trọ trước rồi bất ngờ cầm theo canacit chưa rõ loại và một con dao Thái Lan đi ra tạt thẳng vào cả nhóm đang nhậu.
Trong đó nạn nhân 44 tuổi ở gần nên bị dính acid nhiều nhất, tử vong sau khi đưa đi bệnh viện cấp cứu.
7 bệnh nhân khác bị thương.
Riêng hai người đàn ông khác đã về trước nên tránh được nạn.
Sáng 23 tháng 5, lực lượng chức năng đã bắt giữ nghi phạm.
Hiện công an quận 7 phối hợp với công an tp hcm lấy lời khai làm rõ vụ việc.
Tối ngày 23 tháng 5, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thị trấn Ea Tờ Linh, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Cho biết trên địa bàn vừa xảy ra vụ sét đánh khiến một phụ nữ tử vong.
Được biết sự việc xảy ra khi người này đang ngồi ăn cùng gia đình.
Nạn nhân được xác định là bà DTP, 39 tuổi.
Ngụ thị trấn Ea Tờ Linh, huyện Cư Rút.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 18 h 30 phút tối 23 tháng 5, bà P cùng chồng và các con đang ăn cơm tối.
Thời điểm đó trên địa bàn huyện Cư Rút trời mưa to kèm theo sấm sét.
Trong lúc gia đình bà P đang ăn cơm thì bị sét đánh trúng người.
Vụ việc khiến bà P tử vong ngay sau đó.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị trấn Ea Tờ Linh, vợ chồng bà P có ba con trai từ 10 đến 16 tuổi.
Hoàn cảnh gia đình nạn nhân tương đối khó khăn.
Sau khi nắm được thông tin vụ việc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị trấn Ea Tờ Linh đã đến thăm hỏi, chia buồn và hỗ trợ gia đình lo hậu sự cho bà P.
Nối tiếp chương trình sẽ là những thông tin mà chúng tôi vừa cập nhật. Mời quý vị cùng theo dõi.
Mới đây, một cửa hàng điện máy xanh trên địa bàn thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh bị trộm đột nhập lấy trộm 8 điện thoại di động trị giá gần 150 triệu đồng.
Trước đó ngày 10 tháng 5, nhân viên cửa hàng điện máy xanh trên đường 11 phường Linh Xuân.
Đến công an trình báo về việc cửa hàng bị mất trộm 8 chiếc điện thoại di động hạng sang, tổng trị giá gần 150 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, công an xác định tối 9 tháng 5, Dực trùm áo thun che đầu rồi trèo qua cửa rào, đột nhập vào cửa hàng qua đường mái tôn.
Tại đây, Dực đeo bao tay rồi trộm đi 8 chiếc điện thoại di động hạng sang cho vào túi ni lông.
Sau khi lấy được tài sản, Dực nhanh chóng tẩu thoát về hướng thành phố Di An, Bình Dương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 13 tháng 5, Công an thành phố Thủ Đức đã bắt giữ Dực khi người này đang lẩn trốn tại Đồng Nai và thu hồi tất cả tài sản bị trộm.
Tại cơ quan công an, người này khai nhận toàn bộ hành vi trộm 8 chiếc điện thoại di động của cửa hàng điện máy xanh.
Ngày 24 tháng 5, Sở Y tế tỉnh Bình Thuận đã có báo cáo kết quả kiểm tra vụ nghi ngộ độc thực phẩm khiến 51 du khách nhập viện.
Theo đơn vị này, đến nay vụ nghi ngộ độc xảy ra vào tối 12 tháng 5 chưa xác định.
Được nguyên nhân do các mẫu thức ăn tại nhà hàng nơi đoàn khách 750 người ăn tối không còn lưu.
Văn bản của Sở Y tế Bình Thuận nêu, đến nay chưa xác định được bữa ăn, ăn tại nhà hàng hay ăn ở bãi biển và thức ăn nguyên nhân.
Kết quả kiểm nghiệm các mẫu thức ăn lưu của nhà hàng Hồng Vinh đều đạt theo QCVN 83 2012 BIT.
Nhưng cơ sở tự đi kiểm nghiệm mà chưa có sự đồng ý của cơ quan chức năng là không đúng theo quy định.
Cơ quan chức năng đã xử lý về hành vi thực hiện việc lưu mẫu thức ăn.
mươi bốn giờ không đúng quy định đối với nhà hàng này.
Cũng theo Sở Y tế Bình Thuận, qua điều tra cho thấy các du khách nhập viện cũng là những người sau khi ăn tối tại nhà hàng.
Rồi tiếp tục về khách sạn tự mua thực phẩm, hải sản bán rong dọc bãi biển để ăn tiếp.
Sở Y tế Bình Thuận nhận định sơ bộ nguyên nhân ban đầu vụ nghi ngộ độc thực phẩm là do ăn uống thực phẩm bán rong không bảo đảm về an toàn thực phẩm.
Trước đó tối 12 tháng 5, đoàn khách Viettravel gồm 750 khách ở tại Resort Sea Lion có ăn cơm tối tại nhà hàng Hồng Vinh.
Thành phố Phan Thiết với thực đơn hàu đút lò, ghẹ hấp, ốc hương rang tiêu, cá mặt quỷ nấu cà ri, mực ống nhúng giấm, lẩu hải sản, nho.
Đến khoảng 21 h 30 phút cùng ngày, đoàn quay về resort Sea Lion nghỉ.
Sau đó có một nhóm người xuống bãi biển gọi thêm tôm nướng và thực phẩm khác không rõ loại để nhậu.
Đến hôm sau, có tổng cộng 51 người nhập viện với các biểu hiện ngộ độc.
Do ảnh hưởng của việc sạt lở hầm Chí Thạnh tại Phú Yên.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam hủy.
Các tàu se 9, se 10 xuất phát từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh từ nay đến 29 tháng 5.
Ảnh hưởng của sự cố, tàu se 42 xuất phát tại ga Nha Trang từ ngày 24 tháng 5 đến 29 tháng 5.
Và tàu se 41 rời ga Đà Nẵng từ ngày 25 tháng 5 đến ngày 30 tháng 5 cũng bị bãi bỏ.
Tàu se 51 xuất phát từ ga Huế ngày 22 tháng 5 sẽ chỉ chạy đến ga Diêu Trì, Bình Định.
Không chạy đoạn từ Diêu Trì đến Nha Trang, Khánh Hòa.
Hành khách đã mua vé trên các chuyến này.
Có thể trả hoặc đổi vé không mất phí tại nhà ga.
Hành khách trên các đoàn tàu khác vẫn được chuyển tải bằng ô tô giữa hai ga La 2.
Huyện Đồng Xuân và Tuy Hòa, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên để tiếp tục hành trình.
Thời gian truyền tải khiến hành trình kéo dài thêm 1 đến 2 giờ.
Ngành đường sắt đang nỗ lực để thông hầm sớm nhất.
Trước đó khoảng 10 giờ 15 phút ngày 21 tháng 5, đất đá trong hầm đường sắt Chí Thạnh.
Huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên bất ngờ sạt khoảng 30 mét khối, sau đó tiếp tục sạt lở lên đến hàng trăm khối.
Các đơn vị kỹ thuật đã khoan thăm dò kỹ thuật trên nóc hầm để đánh giá địa chất, từ đó có phương án gia cố.
Trong hầm, các công nhân thay phiên nhau phun bê tông vào điểm sạt lở để giữ đất đá.
Theo nhận định, địa chất tại hầm Chí Thạnh phức tạp nên việc sửa chữa gặp nhiều khó khăn.
Các hầm đường sắt qua khu vực này được xây dựng từ thời Pháp, hầu hết xuống cấp, nguy cơ sạt lở cao.
Giá vàng tiếp tục giảm mạnh phiên mở cửa sáng 24 tháng 5.
Trong khi tỷ giá đô la Mỹ tại các ngân hàng thương mại tiếp tục đi lên.
Theo đó, giá vàng nhẫn tại các doanh nghiệp trong nước giảm 400.000 đồng.
Còn vàng SJC cũng điều chỉnh 300.000 đồng mỗi lượng so với chốt phiên ngày 23 tháng 5.
Tại thời điểm 9 giờ, công ty Bảo Tín Minh Châu niêm yết giá vàng nhẫn tròn trơn.
Ở mức 75,12 đến 76,62 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Công ty Phú Quý niêm yết vàng nhẫn tròn 4 số 9 từ 75.
Đến 76,60 triệu đồng một lượng, cùng giảm 400.000 đồng một lượng.
Trong khi đó, giá vàng SJC cũng đồng loạt đi xuống.
Cụ thể, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn và công ty Việt Nam Gold.
Cùng niêm yết giá vàng SJC từ 87,50 đến 89,50 triệu đồng một lượng.
Giảm 300.000 đồng một lượng so với chốt phiên trước.
Tương tự, công ty Doji thông báo giá mua vàng SJC ở mức 87,50 triệu đồng một lượng.
và bán ra là 89,30 triệu đồng một lượng, giảm 300.000 đồng một lượng.
So với chốt phiên trước.
Phiên hôm qua, thương hiệu này giảm 1,1 triệu đồng một lượng.
Chênh lệch giá mua giá bán ra quanh mức 2 triệu đồng một lượng.
Sau gần 3 năm vận hành, lượng hành khách đi lại trên tuyến đường sắt đô thị.
Cát Linh, Hà Đông tăng cao.
Tuyến đường sắt đô thị này đã chứng minh bằng thực tiễn về tính ưu việt.
Của phương thức vận tải nhanh khối lượng lớn, văn minh và hiện đại.
Trong ngày 23 tháng 5, rất đông người dân đã lựa chọn tàu Cát Linh Hà Đông.
Làm phương tiện đi lại.
Vào khung giờ cao điểm sáng và chiều, các toa tàu luôn kín chỗ.
Thậm chí nhiều khách phải chen chân đứng trong lúc tàu di chuyển.
Phần lớn hành khách đi tàu là người cao tuổi, học sinh, sinh viên và người lao động.
Nhân viên hành chính vào trung tâm thành phố để làm việc và trở về nhà khi tan sở.
Khẳng định tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông đã được đông đảo người dân.
Ghi nhận là phương tiện đi lại nhanh chóng, an toàn, xanh, sạch đẹp.
Ông Vũ Hồng Trường, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Metro Hà Nội.
Hà Nội Metro cho hay, mỗi ngày có trên 35 hành khách sử dụng tuyến đường sắt này là phương tiện đi lại.
Trong số đó có 47% là những người đi làm, 45% là những người đi học và 8% còn lại là đi lại với các mục đích khác.
Ông Trường cho biết, nếu như thời gian đầu hành khách đi lại trên tuyến chủ yếu là những người đi trải nghiệm.
Thì hiện tại đã trở thành hành khách đi lại thường xuyên bằng vé tháng, với tỷ lệ bình quân trong ngày chiếm 70.
Đặc biệt khách đi lại bằng vé tháng trong giờ cao điểm chiếm trên 85.
Điều này thực sự đã góp phần giảm thiểu mật độ phương tiện trên hành lang tuyến giờ cao điểm.
Từng bước giảm thiểu ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường.
Nếu như trong giai đoạn đầu, người dân chủ yếu sử dụng phương tiện cá nhân để tiếp cận các nhà ga của tuyến.
Tổng giám đốc Hà Nội Metro cho biết hiện nay người dân đã chấp nhận đi bộ để tiếp cận các nhà ga.
Thậm chí trên 2 km và sử dụng xe buýt cũng như các phương tiện công cộng khác để tiếp cận các nhà ga.
Ông Trường cho hay, theo kết quả điều tra khảo sát, trên 60% hành khách có xe máy và 18% có ô tô con.
Nhưng vẫn sử dụng đường sắt đô thị để đi lại với những chuyến đi trong vùng phục vụ của tuyến.
Theo hướng chuyển dịch từ sử dụng phương tiện cá nhân sang sử dụng phương tiện công cộng.
Đồng thời tạo dựng văn hóa tham gia giao thông văn minh lịch sự.
Trong năm 2024, Hà Nội Metro đặt mục tiêu dự kiến phục vụ gần 11.
Triệu lượt khách với gần 81.577 lượt tàu.
Trong hai ngày 22 và 23 tháng 5, tại thị trấn Trà Xuân, Ủy ban nhân dân huyện Trà Bồng, Quảng Ngãi.
Phối hợp với Ban Quản lý Di tích Điện Trường Bà tổ chức lễ hội Điện Trường Bà năm 2024.
Đây là lễ hội dân gian mang tính đặc trưng độc đáo, có sự tích hợp.
Giao thoa văn hóa của nhiều dân tộc khác nhau.
Lễ hội điện Trường Bà do cộng đồng người Việt, người Co sáng tạo và được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác.

Hội trở thành ngày lễ thiêng liêng trong tâm khảm của mỗi người con đất quê Trà Bồng và vùng lân cận.
Dù ở đâu, làm gì, trong ngày lễ hội, người dân đều hướng lòng thành kính tri ân.
Thánh mẫu Thiên Y Anna và các vị thần đã có công trong việc khai phá vùng đất này.
Lễ hội diễn ra với các nghi thức truyền thống gồm lễ rước sắc, lễ mộc dục, tế lễ chính điện.
Tế lễ ngoài đàn, học trò lễ, dâng hương tưởng niệm Thánh mẫu Thiên Y Anna và các bậc tiên hiền.
Các nghi lễ được thực hiện trang trọng, thành kính theo đúng truyền thống.
Đồng thời trong suốt thời gian tổ chức lễ hội diễn ra nhiều hoạt động văn hóa, văn nghệ như múa cồng chiêng, múa lân, múa rồng.
Ông Hồ Văn Thịnh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Trà Bồng cho biết.
Điện Trường Bà trở thành di sản vô giá, điểm hội tụ văn hóa tâm linh.
Biểu tượng sinh động của truyền thống đại đoàn kết dân tộc, ý chí tự lực tự tôn của dân tộc, chủ nghĩa yêu nước Việt Nam.
Ông Hồ Văn Thịnh nhấn mạnh, lễ hội là dịp để du khách trong và ngoài tỉnh tìm hiểu những giá trị văn hóa tinh thần.
Mang đậm nét lịch sử về cội nguồn dân tộc, thưởng thức sự tinh tế, phong phú của các loại hình nghệ thuật đậm đà bản sắc văn hóa các dân tộc.
Chiêm ngưỡng vẻ đẹp mà thiên nhiên đã ban tặng cho mảnh đất này.
Đông đảo người dân địa phương đã tham dự lễ hội Điện Trường Bà.
Chị Huỳnh Thị Hà đến từ xã Hành Thuận, huyện Nghĩa Hành cho biết.
Những năm gần đây, cứ đến dịp lễ hội điện Trường Bà, chị lại sắp xếp công việc về dự.
Đến đây ngoài tham dự lễ hội, chị còn hiểu hơn về nét văn hóa riêng biệt, đặc sắc của đồng bào Co Quảng Ngãi.
Điện Trường Bà được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận di tích lịch sử cấp quốc gia năm hai.
Năm 2017, lễ hội được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Những thông tin này cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.